Nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân.
Vào tối ngày 19 tháng 12 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức chương trình gặp mặt.
Giao lưu điển hình tiên tiến trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Với chủ đề Cùng nhau giữ nước. Tham dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và các đồng chí Bí thư Trung mương Đảng, Đại tướng Lương Cường.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Là lực lượng nòng cốt trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân, 75 năm qua, Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đã tỏ rõ bản lĩnh chính trị vững vàng, phát huy nội lực, kiên trì củng cố quốc phòng.
Tiếp tục xây dựng quân đội cách mạng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Có số lượng hợp lý với chất lượng tổng hợp và sức chiến đấu cao, luôn xứng đáng với danh xưng bộ đội Cụ Hồ cao quý.
Nội dung chương trình gặp mặt giao lưu cùng nhau giữ nước góp phần khẳng định những thành tựu cơ bản.
Qua 30 năm thực hiện Ngày hội Quốc phòng toàn dân, qua đó nâng cao nhận thức trách nhiệm của toàn dân.
Đối với sự nghiệp củng cố quốc phòng an ninh, bảo vệ Tổ quốc, tăng cường thế trận và lực lượng trên các hướng.
Các địa bàn chiến lược trọng yếu, nơi biên giới, hải đảo, vùng sâu, vùng xa.
Giai đoạn 2009-2019 đã có hàng nghìn tấm gương điển hình thuộc mọi lực lượng trong nhiều lĩnh vực đóng góp công sức.
Trí tuệ để xây dựng thế trận lòng dân, các khu vực phòng thủ vững mạnh và củng cố các nhóm tiềm lực quan trọng.
Dịp này, 245 điển hình tiêu biểu xuất sắc nhất đã được vinh danh và trao bằng chứng nhận của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.